Những tháng đầu năm, tội phạm cướp, cướp giật tài sản trên địa bàn tỉnh Tiền Giang có dấu hiệu gia tăng hoạt động.
Nạn nhân chủ yếu là phụ nữ và học sinh khi đang đi đường mang theo túi xách, ba lô và đeo dây chuyền.
Trước diễn biến này, Công an tỉnh Tiền Giang đã tập trung mở nhiều đợt cao điểm tấn công mạnh loại tội phạm này.
Liên tiếp bắt giữ các đối tượng phạm tội, giữ gìn ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là hai đối tượng đã thực hiện hành vi cướp giật tài sản trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, phường 4, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang vào ngày 2 tháng 6 năm 2023.
Nạn nhân là bà Nguyễn Thị Điệp, chú xã Phước Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Bà Điệp đã bị hai đối tượng giật sợi dây chuyền gần 5 chỉ vàng 18K trị giá khoảng 20 triệu đồng.
Sau hơn 2 giờ gây án, cơ quan công an đã bắt giữ hai đối tượng gây án là Lý Gia Bảo sinh năm 1999.
Chú thành phố Mỹ Tho.
Tỉnh Tiền Giang và Châu Tuấn Kiệt sinh năm 2000, chú huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Qua khám xét, lực lượng công an thu giữ hai sợi dây chuyền, một khẩu súng, bốn viên đạn, hai bình xịt hơi cay và một xe mô tô là phương tiện gây án.
Điều tra mở rộng, Bảo và Kiệt còn khai.
Với thủ đoạn lợi dụng sự sơ hở của người đi đường, các đối tượng đã cướp giật một sợi dây chuyền khác trên địa bàn phường 10, thành phố Mỹ Tho.
Còn đây là hai đối tượng đã giật túi xách.
Bên trong có 100 triệu đồng và một số tờ vé số trúng thưởng trị giá 30 triệu đồng trên đường tỉnh 868, đoạn thuộc phường 1, thị xã Cai Lậy.
Vào cuộc điều tra, công an thị xã Cai Lậy đã bắt giữ Đặng Hoàng Huy sinh năm 2000 và Huỳnh Tấn Khang sinh năm 2002 cùng cư trú tại huyện Cai Lậy.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai tài sản mà các đối tượng cướp được chia nhau tiêu xài, chơi game, mua xe mô tô và mua ma túy sử dụng.
Việc nhanh chóng bắt giữ các đối tượng cướp giật.
Đã tạo sự yên tâm với người dân nơi đây.
Khổ ngày đi theo dõi bắt được bọn tội phạm thì đặng cho tụi em yên tâm làm ăn. Không chỉ cướp giật tài sản ngoài đường phố, các đối tượng còn đến các tiệm vàng, tiệm tạp hóa, giả vờ hỏi mua vàng, mua hàng hóa, lợi dụng chủ tiệm không để ý rồi thực hiện hành vi cướp, cướp giật tài sản.
Vụ cướp tài sản xảy ra tại tiệm tạp hóa thuộc xã Long Bình Điền.
Huyện Chợ Gạo vào giữa trưa ngày 28 tháng 5 là một điển hình.
Lợi dụng chủ tiệm không để ý, đối tượng đã dùng mũ bảo hiểm tấn công nạn nhân rồi cướp sợi dây chuyền 6 chỉ vàng 18K tẩu thoát.
Tại cơ quan điều tra, Trần Nhật Quang, đối tượng gây án khai, do tham gia đánh bạc dẫn đến thiếu nợ của nhiều người nên nảy sinh ý đồ đi cướp tài sản.
Sợi dây chuyền Quang cướp được đã đem đến một tiệm cầm đồ trên địa bàn thành phố Mỹ Tho cầm với giá 16 triệu đồng.
Sau đó thì bị bắt giữ.
sợi dây chuyền quang cướp được đã đem đến một tiệm cầm đồ trên địa bàn thành phố mỹ tho cầm với giá mười sáu triệu đồng
sợi dây chuyền quang cướp được đã đem đến một tiệm cầm đồ trên địa bàn thành phố mỹ tho cầm với giá mười sáu triệu đồng
Không để bọn tội phạm có điều kiện thực hiện hành vi phạm tội.